Trong bối cảnh cả thế giới đang phải chiến đấu với hai cuộc khủng hoảng là đại dịch COVID-19 và biến đổi khí hậu do ô nhiễm môi trường.
Hôm nay ngày 5 tháng 6, Ngày Môi trường Thế giới, rất nhiều những hoạt động về giao quân tuyên truyền bảo vệ môi trường đã và đang diễn ra trên khắp thế giới.
Và Ngày Môi trường Thế giới năm nay được chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc lựa chọn chủ đề là hành động vì thiên nhiên.
Theo chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc, năm 2020 là một năm quan trọng đối với các quốc gia trong việc cam kết bảo tồn thiên nhiên và đa dạng sinh học.
Với việc tăng cường đồng loạt các biện pháp, hoạt động nhằm phục hồi các hệ sinh thái bị suy thoái, ứng phó với biến đổi khí hậu, chú trọng an ninh lương thực, bảo vệ tài nguyên nước.
Đồng thời đây là thời điểm để quốc gia cùng chung tay và có những hành động cụ thể, thiết thực vì thiên nhiên và trái đất của chúng ta.
Theo đó, tháng hành động vì môi trường và hưởng ứng Ngày môi trường thế giới năm nay.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đã đề nghị các bộ ban ngành, đoàn thể trung ương, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Các tổ chức chính trị xã hội, đoàn thể, hiệp hội, hiệp đoàn, doanh nghiệp và các đơn vị liên quan.
Căn cứ vào điều kiện tình hình thực tế tại thời điểm tổ chức các hoạt động hưởng ứng để quan tâm chỉ đạo, hướng dẫn và phối hợp tổ chức các hoạt động.